Tại Hà Nội, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập.
Và chương trình giao lưu nghệ thuật Sáng mãi những tấm lòng nhân đạo.
Đến dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Ông Kone, Chủ tịch Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế cũng đã đến dự buổi lễ.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam là tổ chức nhân đạo chuyên nghiệp đầu tiên ở Việt Nam.
thành lập ngày hai mươi ba tháng mười một năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Tên ban đầu là Hội Hồng Thập tự Việt Nam do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập.
Người cũng là chủ tịch danh dự đầu tiên của hội trong suốt 23 năm từ ngày thành lập hội đến khi người qua đời.
Những năm gần đây, một số phong trào, cuộc vận động nhân đạo do hội phát động và triển khai.
Lan tỏa tạo dấu ấn mạnh mẽ trong xã hội như cuộc vận động mỗi tổ chức cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo.
Phát động từ năm 2008 với gần 700.000 địa chỉ nhân đạo được trợ giúp cùng số tiền hơn 3.000 tỷ đồng.
Phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam mỗi năm đã trao tặng quà Tết cho 1,8 triệu lượt người nghèo.
Với tổng trị giá 500 tỷ đồng mỗi năm.
Dự án ngân hàng bò triển khai từ năm 2010 đã vận động và trao tặng gần 20.000 con bò cho 20.000 hộ hưởng lợi tại 61 tỉnh thành.
Hội cũng đã xây dựng lực lượng đông đảo người hiến máu tình nguyện, trung bình vận động trên dưới 1 triệu đơn vị máu mỗi năm.
Nhiệt liệt biểu dương các thành tích của hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã yêu cầu Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Trong thời gian tới, cần tiếp nối phát huy truyền thống 70 năm qua, đặc biệt chú trọng tiếp tục tổ chức tốt công tác xã hội nhân đạo.
Với niềm tin vào hoạt động của hội, tôi đề nghị Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tập trung làm tốt hơn nữa là tiếp tục tổ chức tốt công tác xã hội nhân đạo.
Tham gia chăm sóc sức khỏe nhân dân dựa vào cộng đồng, hiến máu, vận động hiến máu nhân đạo, hiến mô, bộ phận cơ thể người và hiến xác.
Tham gia phòng ngừa, ứng phó thảm họa, cứu trợ khẩn cấp. Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ về tổ chức, nội dung, phương thức hoạt động của hội.
Hướng hoạt động của hội về cơ sở, trong đó chú trọng nâng cao năng lực cán bộ các cấp hội.
Xây dựng đội ngũ cán bộ hội phải là những.
Người tâm huyết nhất trong số những người tâm huyết với hoạt động nhân đạo, gắn bó với nhân dân, nắm chắc và biết chia sẻ.
Cảm thông với những người có hoàn cảnh khó khăn, có kiến thức, có kỹ năng và năng lực vận động và tổ chức thực hiện có hiệu quả các hoạt động nhân đạo.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng cho Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Phần thưởng cao quý, huân chương lao động hạng nhì để ghi nhận những công hiến xuất sắc của cán bộ.
Hội viên, tình nguyện viên, thanh thiếu niên chữ thập đỏ cả nước trong các hoạt động nhân đạo những năm qua.